Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa tổ chức lễ công bố nghị quyết số 932 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc thành lập thị xã Hoài Nhơn và các phường thuộc thị xã Hoài Nhơn.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2020, đơn vị hành chính huyện Hoài Nhơn chính thức được đổi tên thành thị xã Hoài Nhơn.
Thị xã Hoài Nhơn được thành lập trên cơ sở toàn bộ hơn 420 km vuông diện tích tự nhiên.
Và quy mô dân số hơn 210 người của huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Thị xã Hoài Nhơn sẽ có 11 phường và 6 xã.
Nghị quyết số 932 cũng đã nêu rõ thành lập Tòa án nhân dân, Viện kiểm sát nhân dân.
Thị xã Hoài Nhơn trên cơ sở kế thừa Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.